Tại tỉnh Bắc Kạn, cây dược liệu được xác định là cây trồng thế mạnh, đem lại giá trị kinh tế cao.
Đã có không ít hộ gia đình tại địa phương chuyển đổi từ đất trồng lúa trồng màu kém hiệu quả sang trồng cây dược liệu.
Nếu đầu ra ổn định thì phát triển cây dược liệu hứa hẹn sẽ mở ra hướng đi mới trong sản xuất nông lâm nghiệp tại địa phương này.
Trước đây, cũng như nhiều hộ gia đình khác, gia đình anh Nông Văn Cường ở thôn Khuổi Trang chỉ làm nông nghiệp.
Không quan tâm đến việc tận dụng đất rừng để phát triển kinh tế.
Vì vậy, suốt nhiều năm, gia đình anh cũng chỉ tạm đủ ăn.
Bắt đầu từ năm 2009, gia đình anh Cường đã mạnh dạn vay vốn và đầu tư trồng quế.
Hiện nay, 2 hectare quế bắt đầu cho thu hoạch, bước đầu đã mang lại nguồn thu nhập đáng kể cho gia đình.
Cái tiềm năng của cây quế và phát triển của cây quế thì bà con bây là người ta thu từ vỏ này, thân này, lá này, cành này.
Cho nên cái cây quế là cây dược liệu mà có giá trị nó rất là cao.
Cho nên cái vấn đề này là bà con người ta cũng rất là hiểu và phát triển nhiều về cái cây quế của địa phương đây.
Thay vì những hình ảnh đốt nương, làm rẫy trước đây, đến với xã Nông Thượng hôm nay là những đồi quế xanh mướt.
Từ những diện tích nhỏ lẻ, đến nay toàn xã đã trồng được trên 300 hectare quế.
Trung bình 1 kg vỏ quế tươi hiện có giá bán từ 15 đến 17 đồng.
Ước tính 1 hectare khi cho thu hoạch mang lại giá trị kinh tế khoảng 500 triệu đồng.
Tuy nhiên, để ổn định lâu dài cho cây quế thì cũng cần có sự liên doanh, liên kết trong việc đầu tư sản xuất.
Đặc biệt là xây dựng được những nhà máy sản xuất tinh dầu quế.
Thực tế thì thị trường tiêu thụ cái sản phẩm về cây quế thì hiện nay thì địa phương cũng có người đến thu mua.
Nhưng mà cũng phập phù về cái giá cả.
Thế là cũng chưa được ổn định lắm.
Cũng muốn nhờ các cấp các ngành ở trên thì có thể là hỗ trợ ổn định.
Ví dụ như những cái sơ chế chẳng hạn để ra tinh dầu thì có thể là bà con nó sẽ có phần lãi hơn trong về cái vấn đề trồng cây quế.
Theo thống kê của Viện Dược liệu Việt Nam, Bắc Kạn hiện có trên 1.000 loại dược liệu.
Trong đó có nhiều loại quý hiếm, có giá trị cao như ba kích, hà thủ ô, đẳng sâm, quế, hồi.
Đây là những tiềm năng rất lớn trong phát triển kinh tế.
Giảm nghèo cho người dân.
Trong những năm qua thì chúng tôi cũng đã thực hiện một số các đề tài để làm sao mà có thể phát triển cây dược liệu.
Ví dụ như là các cây cà rào cổ lam hay là một số các cái cây gừng đá, cây dược liệu khác để phục vụ cho chăm sóc sức khỏe cho đồng bào.
Rồi thì làm sao mà để nâng cao cái thu nhập cho người dân.
Những cái đồng bào mà sống ở rừng thì có thể là thu nhập được.

Nguồn dược liệu của địa phương được bảo tồn, từng bước mở rộng diện tích, nâng cao giá trị kinh tế cho người dân.
Tỉnh Bắc Kạn đã có những giải pháp cụ thể nhằm đẩy mạnh phát triển cây dược liệu.
Trong đó, tăng cường công tác tuyên truyền cho người dân về tầm quan trọng, giá trị của các loại dược liệu là cần thiết.
Bên cạnh đó cần hướng dẫn, vận động người dân khai thác, sử dụng hợp lý, mở rộng gieo trồng, thu hái bền vững nguồn dược liệu quý.
Như vậy sẽ phát huy được tiềm năng các cây dược liệu quý, tăng nguồn thu cho ngân sách địa phương mà còn tạo cơ hội cho người dân tăng thu nhập và nâng cao sức khỏe cho nhân dân.